Dịch tả lợn châu Phi đến nay đã lây lan tới 55 tỉnh thành trong cả nước.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh là địa bàn thứ 55 có dịch tả lợn châu Phi bùng phát.
Tại địa bàn phường Phú Hữu, quận 9.
Và để chủ động đối phó với tình hình dịch bệnh.
Thành phố đã triển khai nhiều biện pháp cấp bách để phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi đang lây lan nhanh như hiện nay.
Trên các địa bàn cung cấp nguồn thịt lợn cho thành phố.
Ngoài chủ động các phương án phòng chống dịch.
Thành phố đã thành lập nhiều trạm kiểm dịch lưu động, trực 24 trên 24 giờ. Nhiệm vụ của chúng tôi thì trực trạm kiểm dịch động vật là 24/24, lực lượng quản lý thị trường, cảnh sát giao thông.
Thú y với thanh niên xung phong. Tại các trạm kiểm dịch, sau khi cảnh sát giao thông ra tín hiệu dừng phương tiện.
Cán bộ thú y kiểm tra giấy kiểm dịch, vòng niêm phong.
Xem xét các cảm quang về biểu hiện của các con vật, rồi phun thuốc khử trùng.
Nếu có bất thường, cán bộ thú y sẽ báo cho trưởng đoàn giải quyết. Hiện nay thì đối với các cái chốt mà thành phố bổ sung á, thì hiện nay là đối.
cho trưởng đoàn giải quyết
Đồng thời, thiết lập kênh trao đổi, cập nhật thường xuyên diễn biến dịch tả lợn châu Phi.
Giữa các chi cục để phối hợp kiểm soát nguồn lợn trước khi đưa về thành phố giết mổ.
Thống nhất tuyến đường vận chuyển lợn xuất về thành phố giết mổ.
Chỉ đi qua quốc lộ 1A và quốc lộ 1K.
Trình phúc kiểm, tiêu độc khử trùng tại các trạm kiểm dịch động vật.